Nhận lời mời của Tổng thống Indonesia Joko Widodo, sáng nay ngày 11 tháng 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam đã rời Hà Nội lên đường tham dự.
Cuộc gặp các nhà lãnh đạo ASEAN nhân dịp hội nghị thường niên Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Ngân hàng Thế giới WB tại thành phố Bali, Indonesia và thăm làm việc tại Indonesia.
từ ngày mười một đến ngày mười hai tháng mười năm hai nghìn mười chín
Chuyến tham dự cuộc gặp các nhà lãnh đạo ASEAN nhằm khẳng định vai trò thành viên tích cực.
Chủ động và có trách nhiệm của Việt Nam trong ASEAN, thể hiện sự coi trọng của Việt Nam.
Đối với các thể chế đa phương toàn cầu lớn nhất thế giới và đối với nước chủ nhà Indonesia.
Qua đó phát huy vai trò tích cực và góp phần nâng cao vị thế Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Chuyến thăm và làm việc tại Indonesia của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc là minh chứng.
Khẳng định sự coi trọng của Việt Nam đối với vai trò và vị thế của Indonesia ở khu vực.
Và trên thế giới, thể hiện mong muốn của Việt Nam cùng phối hợp chặt chẽ với Indonesia.
Và các nước thành viên khác.
Trong khu vực, xây dựng Đông Nam Á hòa bình, ổn định, đoàn kết, phát triển thịnh vượng và tăng trưởng bền vững.